Thông tin về nước mắm nhiễm arsen mà Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinatas đưa ra.
Đã ảnh hưởng lớn tới tâm lý người tiêu dùng và cả người sản xuất, phân phối nước mắm.
Dù tới thời điểm này, Bộ Y tế đã khẳng định các mẫu nước mắm được kiểm nghiệm đều an toàn.
Nhưng những tác hại do thông tin Vinatax công bố là không nhỏ.
Từ đó thì dư luận đặt ra câu hỏi Vinatax có chức năng quyền hạn như thế nào?
Trong việc công bố loại thông tin này và họ sẽ phải chịu trách nhiệm như thế nào?
Nếu những thông tin đó không đúng và gây hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Hàng triệu người tiêu dùng hoang mang.
Hàng ngàn hộ sản xuất nước mắm truyền thống trên suốt dọc bờ biển Việt Nam sụt giảm doanh số.
Đó là những hậu quả của việc Hiệp hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Vinastat.
Công bố thông tin sai lệch về hàm lượng arsen trong nước mắm hôm 17 tháng 10 vừa qua.
Tới nay, với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng và truyền thông.
Nước mắm truyền thống đã được minh oan.
Tâm lý người dân cũng đã ổn định trở lại.
Tuy nhiên, từ cả phía người bán, người mua lẫn chuyên gia độc lập.
Đều cho rằng Vinastas cần phải chịu trách nhiệm về thông tin do hội này công bố. Về cái thông tin mà Vinastat đưa ra vừa qua nó chưa đầy đủ và chưa thực chính xác. Nó không chỉ gây hoang mang trong dư luận đối với những người tiêu dùng mà nó còn làm ảnh hưởng đến ngành sản xuất nước mắm truyền thống. Anh công bố như thế hàng trăm mẫu nước mắm mà nhiễm arsen, mà nó arsen hữu cơ. Mà tôi thấy tổng thư ký là còn tuyên bố là.
Tất cả nói chung đều an toàn. Như thế là quá muộn. Theo các luật sư, Vinastas có chức năng, quyền hạn công bố thông tin cảnh báo người tiêu dùng.
Nhưng bên cạnh đó, pháp luật cũng quy định rõ hội này phải chịu trách nhiệm về những thông tin mà họ đưa ra.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 28 Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng năm 2010.
Thì các cái tổ chức xã hội mà tham gia cái việc bảo vệ người tiêu dùng.
Thì được thực hiện nhiều cái nhiệm vụ.
Trong đó ở cái điểm D nó có quy định là được độc lập khảo sát, thử nghiệm, công bố kết quả khảo sát.
Thử nghiệm chất lượng hàng hóa, dịch vụ do mình thực hiện.
Và thông tin cảnh báo cho người tiêu dùng về cái hàng hóa dịch vụ đó.
Và đặc biệt là cái điểm D này họ còn quy định là cái tổ chức này phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về việc thông tin và cảnh báo của mình.
Hiện nay pháp luật Việt Nam chưa có quy định về việc xem xét trách nhiệm của một pháp nhân.
Tuy nhiên là đối với cá nhân những người ở Vinatas.
Tham gia vào cái việc chỉ đạo, khảo sát, công bố.
Cái kết quả xét nghiệm hàm lượng arsen trong nước mắm truyền thống ấy.
Thì là sẽ bị xem xét trách nhiệm.
Tùy theo cái mức độ vi phạm, họ có thể bị xem xét trách nhiệm hành chính.
Hoặc là bị xem xét về trách nhiệm hình sự.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Y tế, Bộ Công an.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Làm rõ tính chất.
Cơ sở pháp lý tiến hành hoạt động khảo sát, công bố kết quả khảo sát.
Việc 67% mẫu nước mắm truyền thống chứa arsen của Vinastas.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ cũng đang xem xét đình chỉ hoạt động của hội này.
Để phục vụ công tác thanh kiểm tra.